Tiền bạc, người đàn ông bị hàng xóm dùng dao truy sát, hành hung tử vong trước cửa quán bia. Đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sa lưới sau 13 năm lẩn trốn. Vụ nữ nhân viên ở Hải Dương bị sàm sỡ, hành hung, giám định tâm thần nạn nhân. Khách bức xúc vì bị taxi xe điện dẫn đến quán hải sản nhái ở Nha Trang. Va chạm xe máy ở Huế, hai người tử vong, hai người bị thương nặng. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những thông
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Ngày 2 tháng 4, thông tin từ lực lượng chức năng phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ án mạng khi một người đàn ông bị hàng xóm đâm tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 4.
Tại phố Thành Yên, phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Vào thời điểm trên, ông BGT sinh năm 1981, ngụ phố Thành Yên đã bị người hàng xóm tên Hoàng Ngọc Văn.
Sinh năm 1988 gọi ra nói chuyện liên quan đến việc vay mượn.
Triệu đồng. Do mâu thuẫn trong lúc nói chuyện, Văn đã dùng dao truy sát tấn công ông Tê.
Nạn nhân vùng bỏ chạy trước cửa quán bia cách nhà khoảng 25 mét thì gục xuống, tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi nhận tin báo, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Phối hợp công an thành phố Thanh Hóa bắt giữ hung thủ, thực hiện công tác khám nghiệm hiện trường, làm rõ vụ án.
Ngày 2 tháng 4, nguồn tin cho biết Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 13 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ năm 2011, Hoàng Tuấn Điệp, 37 tuổi, ngụ huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau khi bỏ trốn, Điệp ra Bình Thuận và tiếp tục gây án.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm hai nghìn mười.
Cuối năm 2013, Điệp lại bỏ trốn về Hải Phòng.
Cùng đồng bọn tham gia trộm cắp tài sản và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Để qua mặt cơ quan chức năng, Điệp đã thay tên đổi họ, bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam, thường xuyên thay đổi chỗ ở và rất cảnh giác.
Qua thời gian dài theo dấu vết, đến ngày 28 tháng 3, bằng biện pháp nghiệp vụ, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Nắm được thông tin đối tượng đang di chuyển từ tỉnh Tiền Giang về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 1 tháng 4, sau khi xác định Điệp đang ở tại một khách sạn trên địa bàn quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận đã phối hợp với Công an quận 10 triển khai lực lượng tổ chức vây bắt thành công.
Hiện Hoàng Tuấn Điệp đã được di lý về công an tỉnh Bình Thuận để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ nữ nhân viên quán cà phê ở xã Thanh Khê, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương bị một nam hành khách đến và có những hành vi không đúng chuẩn mực.
Ngày 2 tháng 4, đại diện lãnh đạo công an huyện Thanh Hà cho biết, cơ quan chức năng đang tiến hành giám định tâm thần với nạn nhân để tiếp tục giải quyết vụ việc.
Theo đó, đại diện lãnh đạo công an huyện Thanh Hà cho biết, vụ việc này do công an xã giải quyết.
Đối với thông tin nữ nhân viên quán bị tâm thần thì phải giám định xem có đúng hay không, phải dựa vào khoa học hình sự, sau đó mới tiếp tục giải quyết.
Trước đó khoảng 19 h 15 phút ngày 26 tháng 3, tại quán cà phê Era, xã Thanh Khê, Phạm Công Xê sinh năm 1986 ở xã Tân Việt, Thanh Hà, Hải Dương.
Đã có hành vi xấu với thiếu nữ NTS sinh năm 2007 ở xã Thanh Xá, đang là nhân viên quán cà phê này.
Theo đó, sau khi S đuổi theo chụp ảnh mặt C thì bị đối tượng sử dụng vũ lực để yêu cầu chị xóa ảnh.
Sự việc dừng lại khi có người dân vào can ngăn.
Sau đó S đến trình báo công an xã Thanh Khê và đi khám sức khỏe tại trung tâm y tế huyện Thanh Hà.
Quá trình điều tra, công an xã Thanh Khê đã xác minh tin và triệu tập C đến làm việc.
Công an huyện Thanh Hà giao công an xã Thanh Khê chủ trì, giao đội điều tra tổng hợp, phối hợp và hướng dẫn xác minh giải quyết vụ việc.
Sau đó, thông tin được cho là do người nhà S đăng tải trên mạng xã hội, cập nhật tình trạng sức khỏe của S cho biết.
Sau khi bị tấn công, S có biểu hiện không bình thường, hiện đang nhập bệnh viện Bạch Mai và điều trị tại khoa thần kinh.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra.
Mới đây, một tài khoản mạng xã hội đã đăng bài chia sẻ lên các hội nhóm du lịch ở Nha Trang, Khánh Hòa.
Về việc bị nhiều taxi, xe điện câu kéo, chở khách đến địa chỉ quán hải sản nhái, bán giá đắt đỏ, cân điêu ở Nha Trang.
Thu hút sự quan tâm của dư luận.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Sở Du lịch Khánh Hòa đã vào cuộc xác minh.
Theo đó, chủ tài khoản cho biết hôm ngày 30 tháng 3, anh và bạn bè rủ nhau đặt taxi tới nhà hàng hải sản Thanh Sương, địa chỉ số 15 Trần Phú.
Tuy nhiên, cả ba tài xế của hãng taxi quốc tế lại đưa đoàn khách đến 102 Trần Phú, một địa chỉ giả mạo của hải sản Thanh Sương.
Lúc này vì đến trước, bạn của người này hỏi nhà hàng về việc đặt bàn trước.
Và đây có phải số 15 Trần Phú không thì được nhân viên gật đầu xác nhận.
Vì thế nhóm thực khách đã gọi đồ trước khi nhận ra điều bất thường.
Chủ tài khoản cho biết, mấm bụng bảo đơn giá cũng không quá đắt nên cả đoàn cố ngồi ăn.
Nhưng một con cá lúc bắt ở bể 3,4 kg khi mang ra chắc chỉ được 1/2.
Đặc biệt, nhân viên còn có ý giao đồ lúc người gọi không có mặt ở bàn.
Khiến nhóm khách không phát hiện vấn đề và không yêu cầu cân lại.
Từ việc gian dối trong việc cân đo, theo chủ tài khoản, độ tươi sống chất lượng hải sản cũng không thể được đảm bảo.
Kể lại vụ việc, chủ tài khoản cho rằng vì hoa hồng đưa khách tới ăn cao.
Nên nhiều tài xế sẵn sàng đưa khách đến cửa hàng giả mạo, kể cả khi khách yêu cầu đến địa chỉ khác.
Thậm chí tài xế không thèm lấy tiền taxi của khách.
Chủ tài khoản nói, Nha Trang có nhiều điểm đẹp và dịch vụ tốt, mình cực kỳ thích khi tới đây.
Nhưng Nha Trang cũng phải mạnh tay đối với những cửa hàng làm ảnh hưởng tới hình ảnh du lịch Nha Trang như quán này.
Những tài xế không trung thực, đừng để hình ảnh một Nha Trang u buồn, vắng vẻ như thời Covid trở lại.
Những người này cũng cho biết thêm, sau vụ việc anh đã liên hệ với đường dây nóng tiếp nhận phản ánh của khách du lịch tỉnh Khánh Hòa.
Nhưng chưa nhận được phản hồi.
Ngay sau khi chia sẻ, câu chuyện lập tức nhận được sự quan tâm với hàng nghìn lượt tương tác và hàng trăm bình luận.
Đáng chú ý, nhiều du khách từng đến Khánh Hòa cũng đã gặp phải trường hợp tương tự.
Liên quan đến vụ việc, chiều ngày 1 tháng 4, Giám đốc Sở Du lịch Khánh Hòa đã đề nghị Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Liên hệ ngay với du khách để có thông tin, đồng thời phản ánh cung cấp cho sở để phối hợp cơ quan chức năng kiểm tra, xử lý theo quy định nếu có vi phạm.
Đồng thời sáng ngày 2 tháng 4, chủ tài khoản đăng tải vụ việc cũng cho biết phía công ty taxi gọi điện xin lỗi anh và xác minh thông tin về tài xế.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 2 tháng 4, tin từ Ủy ban Nhân dân xã Bình Lương, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra một vụ đuối nước khiến một học sinh lớp 12 tử vong.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 1 tháng 4, một nhóm bạn khoảng 10 người rủ nhau vào khu vực hồ sông Mực thuộc vườn quốc gia Bến En nằm trên địa bàn xã Bình Lương, Như Xuân vui chơi.
Trong lúc chèo thuyền ra hồ chơi, do thuyền thủng nước tràn vào, NVT sinh năm 2006, ngụ thị trấn Yên Cát, huyện Như Xuân, không biết bơi.
Dẫn tới gặp nạn đuối nước mất tích. Đến khoảng 17 giờ 20 phút chiều cùng ngày, nam sinh T được chính quyền địa phương, nhân dân tìm thấy, bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Hơn 1 giờ 20 phút sáng ngày 2 tháng 4 trên tuyến đường Điện Biên Phủ, phường Trường An, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Thông tin ban đầu, thời điểm trên, xe máy biển kiểm soát 75F1 755XX do anh Trần Văn Dê, sinh năm 1995, trú tại phường Phước Vĩnh, thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, lưu thông trên đường Điện Biên Phủ theo hướng từ đường Phan Chu Trinh về đường Đào Tấn.
Khi xe đến trước số nhà 106 Điện Biên Phủ, phường Trường An, thành phố Huế, xe máy trên va chạm với xe máy biển kiểm soát 75D1 429XX. Trên xe gồm 3 thanh niên chưa xác định được người điều khiển.
Gồm Trần Văn Quốc Hát, sinh năm 1999, trú tại phường Gia Hội, thành phố Huế, Nguyễn Văn M, sinh năm 1997, trú tại phường Thuận Lộc, thành phố Huế và Trần Thanh Hát, sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín mươi tám, trú tại phường Phú Hậu, tp Huế, đang đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến anh Trần Văn Dê và anh Trần Thanh Hát tử vong tại chỗ.
Anh Nguyễn Văn M và anh Trần Văn Quốc Hát bất tỉnh được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, hai xe hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Mới đây tại km 128 + 700 quốc lộ 2 thuộc xã Lưỡng Vượng, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tuyên Quang tiến hành dừng kiểm tra phương tiện xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 89C.
Kéo theo rơ móc tải biển kiểm soát 89R01934 do anh LVS sinh năm 1993, trú tại thôn Mới, xã Bồ Sao, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển do có dấu hiệu vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Quá trình kiểm tra giấy tờ, tổ công tác nghi vấn giấy phép lái xe hạng FC của anh LVS không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Qua đấu tranh tại chỗ, anh S khai nhận đã mua giấy phép lái xe trên mạng xã hội với giá là 4 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành mời anh S về trụ sở phòng cảnh sát giao thông để tiếp tục làm việc, sau đó bàn giao vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra, công an thành phố Tuyên Quang điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, năm 2023, trên địa bàn Hà Nội xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt, khiến 13 người tử vong.
Tuy giảm nhẹ về số vụ nhưng lại tăng về số vụ tai nạn nghiêm trọng so với năm trước đó.
Những vụ tai nạn này đa phần đều do người dân không chấp hành đúng hiệu lệnh an toàn khi đi qua những đường, lối mở cắt qua đường tàu.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, hiện trên địa bàn thủ đô có tới 6 tuyến đường sắt đi qua với chiều dài 162 km, đi qua 18 quận huyện với 460 điểm giao cắt.
Trong đó có 183 đường ngang hợp pháp và còn 277 lối đi tự mở.
Năm 2003 xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt khiến 13 người tử vong.
Tuy giảm nhẹ về số vụ nhưng lại tăng về số vụ tai nạn nghiêm trọng so với năm trước đó.
Trong 3 tháng năm 2024, trên địa bàn xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông đường sắt làm 2 người tử vong.
Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội cho biết, bên cạnh sự chủ quan lơ là, thiếu cảnh giác của người dân.
Thì nguyên nhân chính là các lối đi tự mở chưa được xóa bỏ, tiến độ làm đường gom, hàng rào chưa được chính quyền địa phương quan tâm thực hiện.
Ngoài ra cần tăng cường tuyên truyền, xây dựng lộ trình khẩn trương.
Làm đường gom mới xóa được lối đi tự mở, phải giải quyết hết các vi phạm xây dựng nhà và lấn chiếm đất trong phạm vi hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Bảo vệ công trình đường sắt. Đồng thời trước khi giao đất cho dân, địa phương phải bố trí được lối đi để đảm bảo người dân đi qua.
Mà không phải giao cắt với đường sắt để đảm bảo an toàn.
Cũng theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, sau 3 năm triển khai quy định 358 của Thủ tướng Chính phủ.
Hà Nội mới rào đóng được 63 lối đi tự mở và chỉ xây dựng được 2,2 km đường gom và hàng rào.
Đạt tỷ lệ rất thấp so với mục tiêu mà chính phủ đề ra.
Ngoài ra, Hà Nội cũng chỉ mới thu hẹp được 112 vị trí lối đi tự mở, xây dựng được 89 vị trí gờ giảm tốc.
Và cắm được 258 biển báo chú ý tàu hỏa và xây dựng được duy nhất một hầm chui.
Để giải đáp câu hỏi vì sao Hà Nội chậm triển khai xóa lối đi tự mở qua đường sắt?
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có văn bản trả lời rằng Hà Nội sẽ xây dựng đường gom, hàng rào.
Và các công trình phụ trợ như đường ngang, cầu vượt, hầm chui qua đường sắt để xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở qua đường sắt.
Cụ thể về đường gom, xây dựng hoàn thành hệ thống đường gom dài gần 16.000 mét.
Xóa bỏ toàn bộ các lối đi tự mở còn lại trên các tuyến đường sắt.
Hoàn thành việc xóa bỏ vị trí đường sắt chuyên dùng giao cắt với đường sắt quốc gia là 207 vị trí.
Kế hoạch là vậy, thế nhưng tỷ lệ đường gom được xây dựng, đường ngang dân sinh được xóa bỏ sau hơn 3 năm hiện khá khiêm tốn.
Trong khi chỉ còn một năm rưỡi nữa là sẽ đến hạn xóa sạch lối đi tự mở.
Thiết nghĩ với lộ trình và các giải pháp vô cùng chung chung như hiện nay, Hà Nội khó có thể cán đích.
Như vậy, mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 15% của Hà Nội sẽ khó đạt nếu như tai nạn giao thông đường sắt vẫn còn phức tạp.
Chiều ngày 1 tháng 4, trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra mưa lớn kèm theo mưa đá hạt nhỏ trong khoảng 1 giờ.
Trận mưa đầu mùa có tác dụng giải hạn cho mùa khô.
Song cũng đã gây ra sạt lở trên đèo Fren.
Dự án vừa mới hoàn thành đưa vào sử dụng trước Tết Nguyên đán vừa qua.
Theo đó, khoảng 14 h ngày 1 tháng 4, trên địa bàn thành phố Đà Lạt có một trận mưa kéo dài khoảng 45 phút.
Ngay sau đó tại km 255+800 thuộc đèo Prenn, một khối lượng đá trên bờ Ta Luy Dương sạt lở làm tràn xuống mặt đường.
Gây cản trở các phương tiện lưu thông qua đèo.
Sau khi xuất hiện sạt lở, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt.
Ban quản lý dự án giao thông tỉnh Lâm Đồng đã bố trí lực lượng khẩn trương khắc phục sạt lở.
Các đơn vị đặt biển báo kéo dây cảnh báo ở hai đầu khu vực xảy ra sạt trượt.
Tiến hành phân luồng giao thông, cảnh báo để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông trên đèo Prenn.
Đèo Pren được tỉnh Lâm Đồng đã đưa vào sử dụng đèo hôm 31 tháng 1 sau hơn 11 tháng nâng cấp mở rộng.
Tuyến đường đèo nối huyện Đức Trọng với thành phố Đà Lạt có chiều dài 7,4 km.
Với tổng mức đầu tư 553 tỷ từ ngân sách địa phương.
Lượng du khách quốc tế đến Ninh Bình tăng trưởng mạnh mẽ trong quý 1 được coi là động lực.
Để ngành du lịch Ninh Bình tiếp tục thực hiện thắng lợi các mục tiêu đề ra từ đầu năm là đón 7,5 triệu lượt khách.
Trong đó có 900.000 lượt khách quốc tế.
Theo Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình, trong 3 tháng đầu năm 2024, tỉnh đón 3,9 triệu lượt khách.
Trong đó có gần 340.000 lượt khách quốc tế.
Tăng ấn tượng nhất trong nhiều năm trở lại đây, đạt 52% chỉ tiêu đề ra cho cả năm 2024.
Trong số đó, khách quốc tế đến Ninh Bình đạt 37,7% kế hoạch năm 2024, tăng gần 141% so với cùng kỳ năm 2023.
Tăng 51% so với cùng kỳ năm 2019, thời điểm chưa chịu ảnh hưởng của COVID-19.
doanh thu du lịch ba tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn đạt ba sáu trăm sáu mươi tỷ đồng đạt bốn mươi bốn ba mươi sáu so với kế hoạch năm hai nghìn hai mươi bốn

doanh thu du lịch ba tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn đạt ba sáu trăm sáu mươi tỷ đồng đạt bốn mươi bốn ba mươi sáu so với kế hoạch năm hai nghìn hai mươi bốn
Tăng gần 46% so với cùng kỳ năm 2023.
Tỉnh tập trung nguồn lực hoàn thiện cơ sở hạ tầng các khu điểm du lịch như Tràng An, Bái Đính.
Kênh Gà, quảng trường Đinh Tiên Hoàng Đế, công viên văn hóa Tràng An.
Làm cơ sở thu hút đầu tư xây dựng và phát triển các sản phẩm du lịch đặc thù mang thương hiệu riêng.
Tỉnh đầu tư xây dựng tuyến du lịch đường thủy kết nối thành phố Ninh Bình với Tràng An và cố đô Hoa Lư.
Huy động các nguồn lực đầu tư xây dựng sản phẩm du lịch mới theo hướng gắn với công nghiệp văn hóa.
Phim trường phục dựng kinh thành Hoa Lư.
Địa phương khuyến khích các nhà đầu tư hình thành các khu dịch vụ du lịch phức hợp.
Dự án dịch vụ du lịch quy mô lớn, các trung tâm mua sắm, vui chơi giải trí.
Phố đi bộ, chợ đêm tại các địa bàn du lịch trọng điểm.
Các dự án đầu tư xây dựng khách sạn từ 4 đến 5 sao, đặc biệt là khách sạn nghỉ dưỡng cao cấp.
Hệ thống nhà hàng đạt chuẩn, nhà hàng cao cấp phục vụ du khách du lịch.
Đồng thời phát triển đa dạng sản phẩm du lịch như du lịch văn hóa, tâm linh, thể thao nghỉ dưỡng, sinh thái.
Du lịch kết hợp với hội nghị, hội thảo, du lịch nông nghiệp, các sản phẩm du lịch về đêm.
Ninh Bình quan tâm bảo tồn và khai thác các giá trị di sản phục vụ phát triển du lịch.
Ưu tiên triển khai nghiên cứu xây dựng hồ sơ, đề cử trình UNESCO.
Công nhận di tích núi Non Nước là di sản tư liệu của nhân loại.
Nghiên cứu xây dựng đề cử di tích quần thể nhà thờ đá Phát Diệm là di sản thế giới.
Tỉnh tăng cường phát triển thị trường, quảng bá xúc tiến du lịch trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Gắn với các sự kiện văn hóa, lễ hội, hội chợ, hội nghị, hội thảo trong nước và quốc tế.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trong ngành du lịch.
Tập trung ưu tiên đẩy nhanh ứng dụng công nghệ thực hiện chuyển đổi số du lịch để kết nối.
Nhằm hỗ trợ và gia tăng trải nghiệm cho khách du lịch và phục vụ quản lý.
Ninh Bình tiếp tục xây dựng hệ sinh thái du lịch thông minh để kết nối hạ tầng dịch vụ du lịch.
Tăng cường ứng dụng công nghệ xanh sạch trong các cơ sở kinh doanh dịch vụ và cơ sở lưu trú du lịch.
Chú trọng đào tạo, phát triển nguồn nhân lực du lịch.
Ninh Bình có địa hình đa dạng, có đồi núi, sông hồ, đồng bằng, vùng biển.
Mang đầy đủ sắc thái địa hình Việt Nam thu nhỏ.
Ninh Bình không chỉ được tạo hóa ưu ái ban tặng nhiều cảnh quan thiên nhiên phong phú, độc đáo và hấp dẫn.
Như danh thắng Tràng An, Tam Cốc Bích Động, vườn quốc gia Cúc Phương.
Khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Phân Long.
Mà còn có nhiều di tích lịch sử văn hóa đặc biệt quan trọng.
Đánh dấu những sự kiện lịch sử trọng đại của dân tộc Việt Nam.
Như khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư.
Dấu ấn của hành cung Vũ Lâm, đền Thái Vi, chùa Bái Đính, nhà thờ đá Phát Diệm.
Bên cạnh đó, Ninh Bình còn có nhiều di sản văn hóa phi vật thể đặc sắc.
Với các lễ hội dân gian, nghề thủ công và nghệ thuật truyền thống độc đáo, ẩm thực phong phú.
Toàn tỉnh có 1.821 di tích, trong đó có 298 di tích cấp tỉnh.
Di tích cấp quốc gia, trong đó có 3 di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Đây được coi là những tiềm năng lợi thế lớn của Ninh Bình trong phát triển du lịch.
Có thể tạo nên những sản phẩm du lịch đặc thù có khả năng cạnh tranh.
Và tạo nên thương hiệu riêng cho du lịch Ninh Bình.
Quần thể danh thắng Tràng An được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa thiên nhiên thế giới.
Di sản hỗn hợp thứ 39 của thế giới và di sản hỗn hợp đầu tiên của Đông Nam Á.
Đã tạo thế và lực cho sự phát triển của du lịch Ninh Bình.
Góp phần tạo động lực quan trọng, phấn đấu đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.
Và trung tâm du lịch của cả nước.
Năm 2023, Ninh Bình đã được trang Booking công bố giải thưởng Traveler Review Awards năm 2023.
Xếp vào top 10 điểm đến thân thiện nhất thế giới.
Forbes, tạp chí hàng đầu của Mỹ và thế giới bình chọn Ninh Bình là một trong 23 địa điểm du lịch tuyệt vời nhất năm 2023.
Và chuyên trang du lịch nổi tiếng The Travel của Canada đề xuất Ninh Bình là một trong 10 điểm đến nghỉ dưỡng.
Dành cho gia đình tuyệt vời nhất thế giới năm 2023.
Đến đây chương trình của chúng tôi xin phép được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt